Xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
tháng ba năm hai nghìn mười năm
Đi là người ta lúc nào cũng cầm súng đi theo, là vác súng là đi thì đi một đoàn là đông người.
Mà lại mỗi người một khẩu súng nên là bà con đi thì cũng rất sợ, không dám gần.
Bản Tà Dê những ngày đầu năm 2000.
Bất ngờ xuất hiện một nhóm đối tượng được trang bị rất nhiều vũ khí.
Thường xuyên đi tuần tra, nổ súng thị uy đối với bà con trong bản.
Tại đây, chúng xây dựng những căn nhà kiên cố, nhiều lớp.
Có hàng chục người đàn ông thay nhau canh gác.
Luôn luôn thường trực súng trên tay.
Những đối tượng này là ai?
Tại sao chúng lại trở thành nỗi kinh sợ cho nhân dân một bản dân tộc Mông?
Nằm rất sâu trong một thung lũng hoang vắng như vậy.
Một vùng rừng núi trùng trùng điệp điệp.
Một vùng biên giới hiểm trở.
Đường tiểu ngạch dày như răng lược.
Những vụ vận chuyển ma túy xuyên.
50 km đường biên giới tiếp giáp với nước bạn Lào.
Cách một trong những trung tâm ma túy lớn nhất thế giới là Tam Giác Vàng.
chỉ khoảng 500 km.
Khu vực biên giới thuộc tỉnh Sơn La.
Đã và đang là một trong những điểm nóng nhất về tội phạm ma túy trên cả nước.
Một đường biên giới dài tiếp giáp hai tỉnh phía Bắc nước Lào.
Là Hủa Phăn và Luông Pha Băng.
Từ đây có thể vận chuyển ma túy về nội địa Việt Nam.
Và đi các nước thứ ba.
Trong gần chục năm.
Ở địa bàn Sơn La.
Mỗi năm lực lượng chức năng bắt giữ xử lý từ 1.000 đến 1.500 vụ án ma túy.
Thu hàng trăm kg heroin.
Hàng trăm nghìn viên ma túy tổng hợp.
Những con số chỉ mới là thống kê.
Ma túy bủa vây Sơn La đã từ vài chục năm.
Khi mà trồng cây thuốc phiện là một tập tục không thể thiếu của bà con đồng bào nơi này.
trước những năm một nghìn chín trăm chín mươi
Sơn La là địa bàn canh tác cây thuốc phiện lớn.
Bà con trồng cây thuốc phiện để dùng hoặc để lấy nhựa xuất khẩu.
Có thể nói đây là một địa bàn mà nó có cái gì đó nó tác động.
Về lĩnh vực và hệ ma túy.

Nhớ là cách đây chừng gần 40 năm.
vào những năm trước năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Thì chính khu vực xã Kiến Thiết.
Và nay là xã Lóng Luông của huyện Mộc Châu.
Cũ và nay là huyện Vân Hồ.
Là một trong những địa chỉ đỏ.
Mà chính phủ có dự án để trồng cây anh túc.
Hay còn gọi là cây phiện, cây thuốc phiện.
Vì ở đây thời tiết khí hậu rất là thuận lợi.
Đất đai.

Với việc trồng cây anh túc và cây anh túc phát triển.
cây này gần bốn mươi năm trước năm một nghìn chín trăm tám mươi
Thế và chính vì cái việc trồng cây thuốc phiện.
Vào những thời điểm đó.
Thì thu được cái vừa là năng suất.
Vừa chất lượng, hiệu quả.
Và tôi được nghe những cái bác lãnh đạo.
Ngày xưa ở huyện và một số ngành chức năng kể lại.
Là cái chất lượng của cái nhựa thuốc phiện.
Trồng ở khu vực xã Kiến Thiết ngày xưa.
Rất là tốt.
Có thể nói là hàm lượng mocfin rất là cao.
Mà cái đấy là có khuyến khích của chính phủ thời đó.
Thế và ma túy hồi đó.
Nó đã tác động vào cái tiềm thức, nhận thức của.
Của đồng bào dân tộc ở vùng này.
Tôi cho rằng.
Nghiên cứu lại tính lịch sử.
Của ma túy ở đây.
Thì thấy rõ như thế.
Là thời điểm tình hình tội phạm ma túy.
Và tệ nạn ma túy ở Sơn La.
Diễn biến rất phức tạp.
Thời điểm đó nổi lên bốn vấn đề.
Số người nghiện rất đông.
Có khoảng 20.000 người nghiện trên địa bàn.
Trong danh sách quản lý của công an.
Sơn La là địa bàn có truyền thống trồng cây thuốc phiện.
Hiện tượng tái trồng cây thuốc phiện.
Vào thời điểm đó rất là nhiều.

2006-2007.
Có tầm 15 đến 20 hectare.
Tái trồng cây thuốc phiện.
Mặt khác, đối tượng bán lẻ ma túy.
Và đối tượng mua bán vận chuyển.
Trái phép chất ma túy.
Hoạt động rất phức tạp.
Bên cạnh đó, số tiểu khu, tổ dân phố.
Có người nghiện rất là đông.
Qua khảo sát đánh giá.
Chỉ còn 9 xã thời điểm đó.
Là không có người nghiện.
và có một năm trăm năm mươi chín
Trong số 3.714 bản.
Tiểu khu, tổ dân phố.
Là không có người nghiện.
Trước tình hình đó.
Công an tỉnh Sơn La đã tham mưu.
Cho chính quyền tỉnh Sơn La.
Sớm chủ động xây dựng các kế hoạch.
Triệt xóa các tụ điểm trong nội địa.
Từng bước chuyển hóa các địa bàn phức tạp.
Đồng thời điều tra theo dõi.
Để ngăn chặn các luồng ma túy.
Xâm nhập từ nước ngoài vào Việt Nam.
Qua điều tra cho thấy.
Khu vực biên giới thuộc huyện Mộc Châu cũ này.
Thuộc hai huyện Mộc Châu và Vân Hồ.
Luôn là điểm nóng về tình trạng.
Buôn bán sử dụng ma túy.
Hơn nữa, đa phần số tội phạm.
Buôn bán ma túy ở khu vực này.
Đều là người dân tộc Mông.
Đồng bào dân tộc Mông là những cụm dân cư.
Có những đặc điểm đặc thù riêng có.
Đó là giữa họ.
Tồn tại mối quan hệ.
Đồng tộc, họ hàng, liên gia.
Hay nói cách khác là tính cộng đồng rất cao.
Thậm chí tính cộng đồng này.
Còn vượt qua khỏi những ngăn cách.
Về địa giới hành chính.
Vì thế sợi dây liên kết giữa người Mông.
Ở Việt Nam và người Mông trên đất bạn Lào.
luôn rất khăng khít.
Vô hình chung đã trở thành những mắt xích.
Quan trọng trong các đường dây.
Vận chuyển ma túy vào Việt Nam.
Trong cái vấn đề mà lực lượng công an quan tâm.
Ở đây là.
Cái tính đặc thù.
Đặc điểm riêng có của vùng đồng bào dân tộc Mông.
Là cái tính cộng đồng của họ rất cao.
Nhưng mà nếu tính.
Cộng đồng có tính truyền thống.
Mà họ đoàn kết.
Để xây dựng cuộc sống mới.
Hợp tác với nhau.
Tựa vào nhau.
Để lao động tăng gia lao động sản xuất.
Cải thiện nâng cao đời sống.
Thì đó là điều rất đáng mừng.
Thế nhưng mà qua công tác.
Phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm.
Thì lực lượng công an Sơn La cũng nghiên cứu rất nhiều.
Thì cái tính cộng đồng này.
Mà trong hoạt động tội phạm nói chung.
Hoạt động buôn bán ma túy.
Thì rất là nguy hiểm.
Cái này nó chi phối ảnh hưởng lớn.
Không những cộng đồng của người Mông ở vùng này mà.
Cộng đồng người Mông.
Ở bên kia biên giới.
Tóm lại là người Mông.
Bên kia biên giới mà người Mông bên này.
Họ có mối quan hệ khá là.
Lóng Luông được ví như.
Cái yết hầu của con đường ma túy.
Từ Tam Giác Vàng qua Lào vào Việt Nam.
Xã Lóng Luông trước thuộc huyện Mộc Châu.
Nay thuộc huyện Vân Hồ.
Giáp ranh với các xã Hang Kia.
Cò của huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Được mệnh danh là vùng đất giữ.
Bởi hoạt động mua bán vận chuyển ma túy cực kỳ phức tạp.
Lóng Luông cách đường biên giới Việt Lào khoảng 15 km.
Có 84% dân số là đồng bào dân tộc Mông.
Theo số liệu của cơ quan chức năng.
vào giai đoạn trước năm hai nghìn mười bốn
Toàn xã có 1.048 hộ.
5.295 nhân khẩu.
Nhưng có đến 15% số người nghiện ma túy.
Đối tượng truy nã thi hành án.
Có biểu hiện phạm tội mua bán ma túy.
Trong diện quản lý.
Đường vào Lóng Luông là độc đạo.
Một bên núi thẳm.
Bên kia vực sâu.
Nên người lạ rất khó xâm nhập mà không bị phát hiện.
Nhất cử nhất động của bất kỳ ai.
Từ người bưu tá, thợ điện.
Đến người bán hàng rong.
Khi vào Lóng Luông đều gặp phải những ánh mắt dò xét của người dân bản địa.
Những đặc điểm nêu trên.
Khiến Lóng Luông được ví như một bong ke của vùng Tây Bắc.
Không những thế.
Với đặc điểm dân cư đa phần là đồng bào dân tộc Mông.
Có mối quan hệ thân thiết với người Mông bên nước bạn Lào.
Đã góp phần biến vùng đất này.
Trở thành một lãnh địa của tội phạm về.
Ma túy.
Quá trình đấu tranh.
Lực lượng chức năng luôn xác định.
Địa bàn xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ.
Là một trọng điểm cực kỳ phức tạp.
Về tội phạm ma túy.
Toàn xã có thời điểm số đối tượng.
Liên quan đến việc mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Lên tới con số hàng trăm.
Tà Dê là bản dân tộc Mông thuộc xã Lóng Luông.
Nằm lọt giữa một thung lũng rất sâu.
Bản này cách quốc lộ 6 và.
Lóng Luông hơn 3 km.
và rất gần với đường biên giới Lào.
Muốn vào bản chỉ có một con đường độc đạo.
Xen giữa các khe núi đá uốn lượn.
Dốc dựng đứng.
Với địa thế hiểm trở.
Tà Dê trở thành một khu vực hầu như biệt lập với thế giới bên ngoài.
Tà Dê nằm ngay cạnh một số điểm nóng về ma túy ở Tây Bắc.
Như hang Kia, Pà Cò thuộc huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Bản Tà Dê.
với những đặc biệt
Điểm tự nhiên nhất.
Bản Mông hẻo lánh này.
Trở thành địa bàn lý tưởng.
Cho những ông trùm ma túy nhắm tới.
Để về đây cát cứ.
Để thực hiện nhiệm vụ này.
Vấn đề đặt ra trước tiên.
Là phải làm sao để ngăn nguồn ma túy từ nước ngoài về sát biên giới của Sơn La.
Được sự đồng ý của lãnh đạo Bộ Công an.
Và Thường trực Tỉnh ủy Sơn La.
Công an tỉnh Sơn La đã mời Công an tỉnh Hủa Phăn, Luông Pha Băng, Luông Nậm Thà, U Đông Xây, Bò Kẹo, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Sang ký kết và thống nhất với nhau.
Phân công lực lượng tổ chức thực hiện những nhiệm vụ.
Phòng chống tội phạm ma túy toàn tuyến.
Từ Tam Giác Vàng về sát biên giới Sơn La.
Đây chính là những bước đi đầu tiên để có được những kết quả đấu tranh sau này.
Kế hoạch S09 được chia làm 3 cái giai đoạn.
Cái giai đoạn thứ nhất là cái giai đoạn từ năm 2009 đến năm 2000.
Cái giai đoạn này là cái giai đoạn mà trong kế hoạch chúng ta đặt ra.
Là chúng ta phải phối hợp với bạn.
Để chúng ta khảo sát tuyến.
Rồi khảo sát địa bàn trọng điểm.
Rồi lên danh sách các đối tượng.
Vận chuyển ma túy qua biên giới.
Để chúng ta phối hợp đấu tranh.
Cái giai đoạn thứ hai là giai đoạn.
Từ 2013 đến năm
Thì có thể nói rằng là.
Chúng ta trên cơ sở cái điều tra cơ bản.
Chúng ta đã phối hợp với bạn đấu tranh.
Vào những cái đường dây.
Ổ nhóm tội phạm.
Vận chuyển mua bán ma túy qua biên giới.
Chúng ta được cùng với bạn phân công rất rõ ràng.
Trong cái trách nhiệm của mình.
Và cái giai đoạn thứ ba.
Giai đoạn từ năm.

2020.
Thì có thể nói rằng trong giai đoạn này.
Thì cái tính chất phức tạp.
Và cái hoạt động của tội phạm ma túy.
Nó có cái diễn biến khác.
Tội phạm không hoạt động đơn thuần.
Đơn lẻ như trước đây.
Và chúng hình thành.
Những đường dây.
Những ổ nhóm.
Và hoạt động có vũ trang.
Hoạt động có vũ trang.
Vận chuyển ma túy từ phía bạn.
Sang phía ta.
Và có thể nói rằng là.
Nó gây nên cái.
Cái phức tạp.
Và về an ninh trật tự.
Ở cái tuyến biên giới.
Và làm cho cái dư luận.
Là thấy rằng là.
Đánh giá rằng là cái việc.
Mà công tác đấu tranh phòng chống ma túy của chúng ta.
Thời điểm đó bắt chước lại.
Nhưng thực sự không phải.
Do cái phương thức thủ đoạn của tội phạm thay đổi.
Do vậy chúng ta cũng phải có cái.
có cái chiến lược của tội phạm thay đổi
Hoạch đấu tranh cho đuổi theo.
Và chúng ta trên cơ sở.
Đánh giá về cái phương thức thủ đoạn.
Hoạt động của tội phạm.
Mà chúng ta xây dựng những cái kế hoạch.
Phù hợp để đấu tranh với loại tội phạm này.
Sau 7 năm.
Từ 2009 đến 2000.
Triển khai kế hoạch SH09.
Về phối hợp phòng chống ma túy qua biên giới.
Giữa Công an tỉnh Sơn La.
Và các tỉnh Bắc Lào.
được sự lãnh đạo chỉ đạo quyết liệt của tội phạm thay đổi
An, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Thường trực Hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La.
Sự phối hợp của các lực lượng.
Đặc biệt là sự phối hợp chặt chẽ của cấp ủy.
Chính quyền và lực lượng chuyên trách.
Phòng chống ma túy các tỉnh Bắc Lào.
Kế hoạch SH09.
đã thu được kết quả quan trọng.
Lực lượng chức năng hai bên đã kịp thời trao đổi thông tin.
Phối hợp điều tra, đấu tranh.
Triệt xóa nhiều đường dây ổ nhóm.
đối tượng phạm tội ma túy phức tạp, nguy hiểm.
Tại địa bàn các xã biên giới.
Và các xã giáp ranh.
Các lực lượng chức năng đã phát hiện.
Bắt giữ 1.894 vụ.

Thu giữ 351 kg heroin.
Gần 448.000 viên ma túy tổng hợp.
Trên 72 kg thuốc phiện.
Tại địa bàn ngoại biên.
Các tổ công tác đã phối hợp.
Với công an các tỉnh Bắc Lào.
Xây dựng kế hoạch, xác lập chuyên án.
Đấu tranh bắt giữ 247 vụ.

Thu giữ hơn 157 kg heroin.
Kg chất phụ gia.
để điều chế heroin.
Hơn 40 kg thuốc phiện.
1,2 triệu viên ma túy tổng hợp.
Xây dựng tuyến biên giới tỉnh Sơn La.
và tỉnh Hủa Phăn, Luông Pha Băng.
Ổn định, phát triển toàn diện.
Đồng thời củng cố tình đoàn kết hữu nghị đặc biệt.
Việt Nam Lào nói chung.
Sơn La với các tỉnh Bắc Lào nói riêng.
Giải quyết giai đoạn 1.
Từ Tam Giác Vàng về biên giới Sơn La.
Cho đến bây giờ đánh giá lại.
Với điều kiện thực tế về con người.
Cơ sở vật chất, trang thiết bị của bạn.
Với điều kiện dân cư rừng núi địa hình như thế.
Thì có thể nói rất khó để ngăn dứt điểm triệt để được.
Mà thông qua việc lực lượng công an Sơn La.
Thực hiện kế hoạch chuyên đề này.
Hai bên cũng hiểu và chia sẻ với nhau.
Tạo điều kiện cho nhau trong việc đấu tranh với tội phạm.
Đây cũng là điểm tựa cho lực lượng công an Sơn La.
Tiếp tục thực hiện các chuyên án sau này.
Để đấu tranh quyết liệt với tội phạm về ma túy.
Có yếu tố nước ngoài trên địa bàn Sơn La. Đúc kết lại qua cái việc gần 10 năm thực hiện cái nhiệm vụ phối hợp phòng chống ma túy qua biên giới này thì có rất nhiều cái được. Cái được thứ nhất là Công an tỉnh Sơn La đã hỗ trợ đào tạo, bồi dưỡng cái nghiệp vụ phòng chống ma túy cho lực lượng phòng chống ma túy của Công an 5 tỉnh Bắc Lào. Hàng năm đều.
Bồi dưỡng, rồi tổng hợp đánh giá.
Thì lực lượng phòng chống ma túy của bạn cũng trưởng thành hơn.
Cái việc thứ hai nữa là mình đã đưa lực lượng sang.
Thực hiện hai nội dung.
Nội dung 1 là hướng dẫn hỗ trợ bạn.
Thực hiện các hoạt động nghiệp vụ cơ bản bên đất bạn.
Nội dung thứ hai nữa là hướng dẫn bạn.
Xác lập các chuyên án đấu tranh bóc gỡ.
Các đường dây đầu nậu.
Hoạt động tội phạm ma túy.
Từ Tam Giác Vàng về giáp biên giới của Sơn La.
Cái được thứ ba ở đây.
Tức là mình qua cái thực tế.
Thâm nhập công tác thực tế của bạn ấy.
Thì cũng thấy bạn thiếu và yếu nhiều thứ.
Đặc biệt là cơ sở vật chất.
Các điều kiện về hành lang pháp lý.
Yếu tố con người.
Để thực hiện nhiệm vụ phòng chống ma túy bên đất bạn.
Công an tỉnh Sơn La cũng báo cáo với tỉnh.
Với bộ hỗ trợ bạn một số nguồn lực nhất định.
Về kinh phí, về phương tiện, về trang thiết bị.
Để bạn quan tâm và đầu tư hơn.
Trong công tác phòng chống ma túy.
Cái được thứ tư ở đây thì mình thấy là.
Thông qua cái hoạt động hợp tác.
Quốc tế trực tiếp giữa công an Sơn La.
Với công an các tỉnh Bắc Lào này thì nó gần gũi nhau hơn.
Hiểu và thông cảm với điều kiện công tác của nhau hơn.
Và từ cái hiểu, từ cái chia sẻ đó.
Thì khi phát sinh các yêu cầu thông tin.
Khi phát sinh các yêu cầu hỗ trợ xác minh truy tìm.
Thì hai bên hợp tác với nhau rất là thân thiện.
Và nó đáp ứng nhiều cho cái công tác.
Trong công cuộc phòng chống tội phạm ma túy.
Từ Tam Giác Vàng về biên giới với Sơn La.
Cũng như là đấu tranh mở rộng.
Các cái vụ án mà mình đã bóc gỡ về sau này.
Đây là những hình ảnh bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Mà các trinh sát đã bí mật ghi lại được.
Những hình ảnh này cho thấy.
Các nhóm vũ trang có trang bị súng quân dụng.
Hàng đêm đã thâm nhập vào nội địa nước ta.
Bằng các đường tiểu ngạch.
Một điều nhận thấy rõ.
Là các đường dây tội phạm về ma túy.
Đã được trang bị rất bài bản.
Và quy mô đồng thời cũng rất manh động.
Sẵn sàng chống trả các cơ quan chức năng.
Khi bị cản trở.
Vấn đề đặt ra lúc này cho Công an Sơn La.
Là làm thế nào để xác lập chuyên án đấu tranh.
Với các băng nhóm tội phạm này.
Vì đây là tình hình chưa hề có tiền lệ.
Và đặc biệt lại đụng chạm đến vấn đề biên giới.
Quốc gia dân tộc và các yếu tố nước ngoài.
Đây là một cái kế hoạch mà nó mang cái tầm chiến lược.
Và có thể nói rằng là chỉ có riêng ở tỉnh Sơn La.
Mới có kế hoạch nó dài hơi như thế này.
Và có thể nói rằng là.
Trong quan hệ phối hợp với bạn.
Thì có thể bạn phối hợp với ta rất tốt.
Đúng là tình cảm hiếu nghị.
Gắn bó keo sơn giữa hai dân tộc.
Giữa hai lực lượng.
Thông qua cái hoạt động hợp tác quốc tế này.
Thì nó mở ra cho công an của tỉnh Sơn La.
Với công an các tỉnh Bắc Lào.
Một cái hành lang pháp lý chúng ta gọi là mềm.
Là thông qua cái việc hiểu biết, chia sẻ với nhau.
Hỗ trợ giúp đỡ lẫn nhau.
Để làm những cái việc cần làm.
Trên cái chiến tuyến đấu tranh phòng chống tội phạm này.
Có thể nói niềm tin.
Cái sự tin tưởng ủng hộ lẫn nhau.
Giữa công an Sơn La với công an các tỉnh Bắc Lào.
Ngày càng tốt và chắc.
Thì nó cũng là cái.
Thể hiện cái.
Tiến trình của công an Sơn La.
trong thực hiện nhiệm vụ chính trị chung của đảng nhà nước giao
Đó là xây dựng cái tình cảm đoàn kết.
Gắn bó hữu nghị đặc biệt giữa Việt Nam với Lào. Đây là những hình ảnh nghiệp vụ mà các trinh sát đã bí mật ghi lại được.
Manh động, liều lĩnh, chống trả lại các cơ quan chức năng và người dân khi bị cản trở. Các đối tượng vận chuyển thì thường thường là đi vào ban đêm, và cái nhóm mà ít nhất thì khoảng từ 3 đến 5 đối tượng, và nhóm khác thì khoảng 5 đến 10 đối tượng, cá biệt thì có những nhóm lên 50 đối tượng. Chúng thường.
xin chào và hẹn gặp lại
Cho những kẻ khác. Ban giám đốc Công an tỉnh Sơn La đã chỉ đạo lực lượng trinh sát là tiếp tục áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, đi sâu vào nắm các phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng, và bằng các biện pháp nghiệp vụ chúng tôi đã xác định được hai đối tượng đã trang bị rất nhiều các loại vũ khí để chống trả lại lực lượng chức năng.
Nếu mà chúng ta áp dụng cái biện pháp đấu tranh thông thường để chúng ta đấu tranh với hai đối tượng truy nã này thì có lẽ hết sức khó khăn.
Mà có thể nó sẽ gây thương vong cho quần chúng nhân dân ở xung quanh đó, cũng như là cán bộ chiến sĩ trực tiếp tham gia cái chuyên án này.
Thế do vậy mà đã đề xuất với lãnh đạo bộ là áp dụng biện pháp đấu tranh vũ trang. Ngày 2 tháng 4 năm 2018, Công an Sơn La ra quyết định thành lập 3 đội công tác. Đội 1 gồm 85 cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ tổ chức tuần tra kiểm soát tuyến đường chính vào Tà Dê, Lũng Xá. Từng bước siết chặt việc kiểm soát người, phương tiện nhằm hạn chế việc tiếp tế lương thực thực phẩm cũng như số đối tượng từ ngoài vào giúp sức cho hai đối tượng chính. Đồng thời.

đồng thời xây dựng hình ảnh thân thiện giữa công an với người dân sự tại

đội hai gồm bảy mươi năm cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ tổ chức tuần tra kiểm soát tuyến lượng trình bảo tà dê lục xá

hai đối tượng và đàn em của mình gây ra không ít mâu thuẫn bất đồng với bà con nhân dân ở đây
Mình mà cắt điện sớm, nó hiểu rằng cái việc này bị vô hiệu thì nó sẽ dùng các biện pháp khác để chống chế mình.
Nên là cái việc này mình đã biết và mình đã có cái biện pháp để chế áp việc đấy.
Thì mình phải làm bất ngờ để đối tượng không dùng cái biện pháp khác, hạn chế cái việc biện pháp khác chống đối lại mình.
Thế thì đòi hỏi cái hoạt động tắt điện này phải rất bất ngờ.
Thực tế khi lực lượng của mình xuất kích, anh Tuấn, giám đốc công an tỉnh cho quyết định cắt điện lưới chỉ còn 5 cây số cách mục tiêu tấn công.
5 cây số. Khi lực lượng trinh sát của mình vây chặt rồi, đối tượng không áp dụng biện pháp khác được nữa.
Càng gần đến ngày quyết định phá án, những cuộc họp của ban chuyên án càng dày đặc, căng thẳng.
Từ ngày 4 tháng 5 cho đến khi phá án chưa đầy 2 tháng, Ban giám đốc công an tỉnh, ban chuyên án họp 23 lần.
Chưa tính đến những cuộc trao đổi nhanh, hội ý trực tiếp giữa giám đốc với bộ phận tham mưu, bộ phận tổ trưởng tổ trinh sát.
Thậm chí có những ngày họp trao đổi kế hoạch 3-4 phiên.
Nhiều cán bộ ban chuyên án làm việc xuyên đêm để trăn trở đưa ra những phương án phá án tốt nhất.
Cân nhắc kỹ càng, ban chuyên án quyết định kết hợp giữa đấu tranh trinh sát và đấu tranh vũ trang công khai.
Mục tiêu cao nhất là đánh bắt được hai đối tượng nhưng phải đảm bảo an toàn cho cả lực lượng chiến đấu và nhân dân.
Thế nhưng phương án tác chiến như thế nào thì chỉ có một mình Đại tá Trần Anh Tuấn, Giám đốc Công an tỉnh Sơn La.
Trưởng ban chuyên án mới có quyền quyết định và phải đến chiều ngày 26 tháng 6 năm 2000.
Tức là chỉ trước thời điểm tấn công một đêm mới cho phép công bố.
Chiều muộn ngày 26 tháng 6, một cuộc họp căng thẳng giữa thành viên trong ban chuyên án.
Sau nhiều tháng chờ đợi, chuẩn bị các điều kiện chín muồi thì đây.
Được xác định là thời điểm quyết định để ta tấn công vào hệ thống boong ke của hai đối tượng truy nã.
Lúc này chúng ta đã nắm được chắc chắn việc đối tượng bố trí các bom ga, bom xăng và nhiều vũ khí để chống đối lực lượng chức năng.
Cũng như bóc tách được phần lớn các đối tượng vệ tinh.
Tuy nhiên chưa xác định được chính xác còn bao nhiêu đối tượng trong nhà và số lượng vũ khí đạn dược.
Không thể để đối tượng lộng hành thêm nữa, thời điểm tác chiến đã đến.
Thì vào cái buổi chiều ấy, thì các đồng chí trong ban chuyên án có ngồi với tôi. Tôi mời các đồng chí về ở cái địa điểm đóng quân của chúng ta ở cái huyện Mộc Châu.
Tôi xin ý kiến. Bởi vì rằng là cái phương án tác chiến tôi vẫn đang cầm ở trong tay.
Về phương án đánh bắt ở đây thì có thể nói là đưa ra một trong những cái mục tiêu, mà mục tiêu số 1 là bắt được đối tượng nhưng an toàn.
Trong trường hợp đặc biệt mà nó chống đối lại một cách quyết liệt.
Thì là phải xử lý, phải xử bằng biện pháp rắn nhất. Đã đến lúc không còn chịu được nữa.
Và không thể để đối tượng này mà nó xưng hùng xưng bá cái vùng này nữa.
Công an Sơn La đã phối hợp với cấp ủy chính quyền huyện Vân Hồ, xã Lóng Luông vận động người dân ủng hộ với chủ trương đẩy đuổi hai đối tượng ra khỏi địa bàn.
Lúc này một mũi công tác được triển khai về những hộ dân nằm ở vị trí ngay sát nhà đối tượng.
Sơ tán những hộ dân này về khu vực an toàn để tránh xảy ra thương vong khi chúng ta tấn công vào và đối tượng có hành vi chống.

Một tổ do đồng chí Phùng Tiến Triển.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Sơn La.
Phó trưởng ban chuyên án.
phụ trách nhà đối tượng mười chín tn
19 TN. Cửa khóa trong. Thế có người trong.
Cửa khóa trong thì khả năng lại có người ở trong.
Hai tổ này chịu sự chỉ đạo thống nhất.
Và phối hợp chặt chẽ với nhau.
Thể hiện tính nhân văn của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Ban chuyên án đã sử dụng các biện pháp mềm dẻo.
Nhằm khơi gợi lại, đánh thức phần con người nhất bên trong đối tượng.
Đồng chí trưởng ban chuyên án kiên định.
Chỉ nổ súng tấn công vào một số vị trí cố định.
Vẫn để những khoảng trống trong địa hình địa vật của đối tượng.
Bỏ ngỏ những khoảng thời gian nhất định.
Để nếu đối tượng mong muốn.
Thì sẽ có điều kiện để ra hàng.
Yêu cầu các đối tượng trong nhà Nguyễn Thanh Tuân ra đầu hàng.
Sẽ được đảm bảo an toàn cho tính mạng.

Thuyết phục đối tượng.
Lời kêu gọi được phát đi bằng cả tiếng Việt và tiếng Mông.
Nhằm đảm bảo đối tượng người đồng bào.
Đang ở trong mục tiêu tấn công có thể hiểu được.
Ban chuyên án cũng đã tính toán đến trường hợp.
Kể cả đối tượng nấp dưới hầm.
Vẫn có thể nghe được lời kêu gọi.
Thế nhưng đáp trả hy vọng của lực lượng chức năng.
Chỉ là sự im lặng.
biện pháp nhân văn cuối cùng được kỷ niệm của đối tượng
Là sẽ làm thay đổi bản chất máu lạnh của các đối tượng.
Mẹ của một số đối tượng đang ẩn nấp trong bong ke được đưa tới hiện trường.
Ngồi trong xe bọc thép kêu gọi thuyết phục con trở về.